Sau khi đã thực hiện việc giảm thuế môi trường từ 0 giờ ngày 1 tháng.
4 thì mỗi lít xăng E5 RON 92 có giá bán lẻ mới sẽ là 27.309 đồng một lít sau khi giảm 1.021 đồng một lít.
Xăng RON 95 có giá là 28.153 đồng một lít sau khi giảm 1.039 đồng một lít.
Lần này, cơ quan điều hành trích lập quỹ bình ổn giá BOG đối với các mặt hàng E5 RON 92.
Là ở mức 250.000 đồng một lít và RON 95 là ở mức 200 đồng một lít.
Dầu diesel ở mức 100 đồng một lít, dầu hỏa và dầu ma rút không trích lập.
Đồng thời liên bộ chi quỹ BOG đối với mặt hàng dầu hỏa ở mức là 500 đồng một lít, kỳ trước không chi.
Và không chi quỹ BOG xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu khác.
Theo Bộ Công Thương, đây là kỳ điều hành đầu tiên giá mặt hàng xăng dầu được áp dụng mức giảm 50% thuế môi trường.
Việc giảm thuế được áp dụng từ ngày 1 tháng 4.
Đến hết năm nay.
Theo lý giải của Bộ Công Thương, so với kỳ điều chỉnh ngày 21 tháng 3.
Thì trong kỳ điều chỉnh lần này, giá xăng nhập khẩu từ Singapore đã tăng hơn 4%.
Do đó, giá xăng trong nước đã tăng theo giá xăng nhập khẩu.
Cộng với trích lập quỹ bình ổn đã dẫn đến mức tăng là 1.161 đồng một lít đối với xăng A95.
Bộ Công Thương cho rằng là nếu không có việc giảm thuế môi trường.
Từ 2.200 đồng.
Từ ngày 1 tháng 4 thì chắc chắn xăng đã tăng trên 30.000 đồng một lít.
Liên tiếp hai vụ vận chuyển ma túy số lượng lớn vừa bị công an tỉnh Lai Châu phát hiện và triệt phá.
Chín bánh heroin là tang vật thu giữ tại hiện trường.
Đêm qua khi đang vận chuyển 69 bánh ma túy tổng hợp.
Ba đối tượng Lý A Dê, Cha Minh An và Trang A Vinh đều trú tại.
Tỉnh Điện Biên đã bị công an huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Điện Biên bắt quả tang.
Cũng ngay trong đêm, Công an tỉnh Lai Châu phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Giàng A Páo.
Trú tại tỉnh Điện Biên về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu giữ 20 bánh heroin.
Qua đấu tranh bước đầu, Báo khai nhận sáng cùng ngày đã đi xe máy từ huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên.
Sang huyện Tân Uyên, tỉnh Lai Châu bán 20 bánh heroin với giá 3 tỷ đồng.
Tuy nhiên, chưa kịp bán thì đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tòa nhân dân huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương vừa mở phiên tòa xét xử bị cáo Trần Hoàng Bách.
Cùng đồng phạm về tội mua bán và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tổng hình phạt cho 4 bị cáo là 36 năm 4 tháng tù.
Vào tối ngày 21 tháng 5 năm 2021, tại quán karaoke Kingdom.
Ở xã Bình Minh, huyện Bình Giang do Trần Hoàng Bách ở xã Bình Minh quản lý.
Đối tượng Bách và Phạm Văn Thêu ở huyện Bình Giang, Phạm Khắc Lộc và Phạm Đình Huỳnh.
Cùng ở huyện Ninh Giang cấu kết bán ma túy và tổ chức cho 26 người sử dụng ma túy tại ba phòng hát.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Hoàng Bách 14 năm 9 tháng tù.
Về hai tội mua bán trái phép chất ma túy và tội sử dụng trái phép chất ma túy.
Phạm Văn Thêu 7 năm 3 tháng tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Hai bị cáo Phạm Khắc Lộc và Phạm Đình Huỳnh, mỗi bị cáo bị tuyên phạt 7 năm 2 tháng tù.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long cho biết hiện đang khẩn trương hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật đối với Nguyễn Văn Đầy, sinh năm 1900.
Trú tại huyện Long Hồ về hành vi giết người xảy ra vào trưa ngày 30 tháng 3 vừa qua.
Tại một công ty trong khu công nghiệp Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Vào trưa ngày 30 tháng 3, Nguyễn Văn Đầy biết được vợ của Đầy bị đồng nghiệp sinh năm 1990.
Trú tại huyện Tam Bình dùng lời lẽ thô tục xúc phạm.
Đầy đã đến bộ phận người này làm việc để hỏi chuyện thì xảy ra đánh nhau.
Trong lúc xô xát, nạn nhân đã tử vong.
Kết quả khám nghiệm cho thấy nguyên nhân tử vong của nạn nhân là do sốc mất máu cấp.
Sau đó, Đầy đã đến đồn công an khu công nghiệp Hòa Phú để đầu thú.
Từ ngày 1 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Đã đồng loạt ra quân tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Trong đó trọng tâm là tuần tra xử lý người điều khiển phương tiện vi phạm về nồng độ cồn và chất ma túy.
Trọng tâm đợt ra quân lần này của lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đắc Minh.
Là chủ động phòng ngừa, phát hiện, ngăn chặn và xử lý nghiêm hành vi vi phạm của người điều khiển xe.
Mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Đánh giá tình hình người điều khiển xe sử dụng chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn và chất kích thích khác.
Góp phần kiềm chế, giảm tai nạn giao thông, nhất là các vụ tai nạn có nguyên nhân trực tiếp.
Từ vi phạm nồng độ cồn, ma túy.
đánh giá tình hình người điều khiển xe sử dụng chất ma túy vi phạm nồng độ cồn và các hành vi vi phạm pháp luật khác
Theo ghi nhận, lực lượng cảnh sát giao thông đã thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giấy tờ, đo nồng độ cồn và thực hiện test nhanh chất ma túy.
Việc kiểm tra được thực hiện nhanh gọn, đúng quy trình. Cán bộ trong tổ công tác thực hiện nhiệm vụ tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Từ đầu năm 2022 đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đắk Min đã phát hiện lập biên bản, ra quyết định xử lý vi phạm hành chính 39 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn với tổng số tiền là 114 triệu đồng, tạm giữ 39 phương tiện.
Riêng trong tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Đắk Min đã phát hiện lập biên bản ra quyết định xử lý vi phạm hành chính 7 trường hợp vi phạm về nồng độ cồn với tổng số tiền là 21 triệu 300 nghìn đồng, tạm giữ 7 phương tiện.
Đội cảnh sát giao thông công an huyện Đắk Mil đã xây dựng kế hoạch chuyên đề xử lý người điều khiển phương tiện tham gia giao thông trong hơi thở có nồng độ cồn và các chất kích thích khác.
Đã được sự phê duyệt của lãnh đạo công an huyện.
Qua cái thời gian.
Lãnh đạo công an huyện cũng như chỉ huy đội đã quán triệt đến toàn bộ cán bộ chiến sĩ là khi tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm về trật tự an toàn giao thông thì phải xử lý nghiêm.
Với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị, nhất là vai trò nòng cốt của lực lượng cảnh sát giao thông trong việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền và tuần tra, kiểm soát, phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm mà tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tiếp tục có những chuyển biến tích cực.
Tai nạn giao thông đã được kiềm chế và đẩy lùi. Việc tăng cường kiểm tra xử lý vi phạm về nồng độ cồn và ma túy đối với lái xe đã tác động tích cực đến ý thức của người tham gia giao thông và nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân. Tôi thấy là khi tham gia giao thông mà không có rượu bia là hoàn toàn là tốt. Tôi cũng chấp hành thời gian là tôi khi tham gia giao thông là tôi không rượu bia. Uống rượu bia thì cũng nhiều gây tai nạn.